Kính chào quý vị và các bạn.
Ở phía nam của Tổ quốc, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ nhìn chung vẫn duy trì thời tiết khá khô ráo và thuận lợi.
Có chăng mưa rông có thể xảy ra cục bộ vào chiều tối và đêm, ban ngày trời có nắng nhiều.
Nhiệt độ ở Tây Nguyên giao động trong ngưỡng 18 ba mươi một độ, còn khu vực Nam Bộ là 23 ba mươi 35 độ.
Một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ có thể xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt trên 35 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực Bắc Trung Bộ, đêm và sáng xuất hiện mưa nhỏ và sương mù.
Ban ngày mây giảm, trời có nắng với nền nhiệt độ giao động từ 18 đến 26 độ.
Phần Trung Trung Bộ và Nam Trung Bộ còn xuất hiện mưa, mưa rào dọc các tỉnh từ Quảng Bình đến Khánh Hòa.
Riêng khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận trời nắng, chiều tối và đêm có mưa rào vài nơi.
Với nhiệt độ ở trong ngưỡng là 21 ba mươi một.
Độ. Trở ra Bắc Bộ, khối không khí lạnh vẫn đang tiếp tục di.
Chuyển ra phía đông và suy yếu, kết hợp với hoạt động của đới gió đông nam.
Đưa ẩm từ biển thổi vào, duy trì tình trạng mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ làm giảm tầm nhìn xa đáng kể.
Nên quý vị tham gia giao thông vào khung giờ này cần chú ý đề phòng, giảm tốc độ để tránh nguy hiểm.
Về trưa chiều, mây giảm, trời hửng nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 24 đến 27 độ.
Khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, gió Đông Bắc cấp 5, nhiệt độ từ 22 đến 28 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Tầm nhìn xa giảm xuống 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 5, riêng phía Tây có lúc cấp.
6, giật cấp 7, biển động, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội, nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Trưa chiều giảm mây hửng nắng, gió nhẹ, đêm và sáng trời rét, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 18 đến 25 độ.